Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đồng ý chủ trương để hai doanh nghiệp tổ chức bắn pháo hoa và biểu diễn nghệ thuật vào tối giao thừa Tết Dương lịch 2018.
Nhân kỷ niệm 21 năm Đà Nẵng trở thành thành phố trực thuộc Trung ương, ngày 1 tháng 1 năm 1997, ngày 1 tháng 1 năm 2018, với 100% kinh phí do doanh nghiệp chi trả theo chủ trương xã hội hóa.
Đêm giao thừa Tết Dương lịch 2018, tại thành phố Đà Nẵng sẽ tổ chức hai điểm bắn pháo hoa trên sông Hàn và tại tổ hợp du lịch và giải trí Coco Bay Đà Nẵng.
Điểm bắn pháo hoa trên sông Hàn, phía bắc cầu Rồng sẽ diễn ra vào lúc 21 h đến 21 h 14 phút cùng với chương trình biểu diễn nghệ thuật diễn ra tại khu công viên bờ đông cầu Rồng.
Song song với đó sẽ diễn ra điểm bắn pháo hoa tại tổ hợp du lịch và giải trí Coco Bay Đà Nẵng với 100% kinh phí do Empire chi trả theo chủ trương xã hội hóa.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu hai đơn vị phối hợp với các ngành chức năng của thành phố bảo đảm an toàn tuyệt đối trong mọi hoạt động, đặc biệt đối với quá trình tổ chức lắp đặt và bắn pháo hoa.